khi hết tầm công nhân tan ca chúng chuyển hướng cấp tài sản của người đi đường

thì chúng lập tức dùng hông khí như dao bừng xịt hơi cay chém và xịt thẳng vào mặt để cướp rồi biến mất trong đời
lực lượng trụ bắt phối hợp với tổ trinh sát theo dõi truy đuổi những tên cướp sang phường canh dương quận lê trân
tuy nhiên để bắt những tên cướp táo tợn như thế này cần phải được an toàn

điều thêm quân số giúp đỡ để bao vây
lúc này phòng cải sát điều tra tội phạm về trợ tự xã hội công an hải phòng cũng đang giải quân trên đường

các lực lượng đã phối hợp nhanh chóng gần mười hai h đêm ngày hai mươi hai tháng mười một năm hai nghìn hai mươi đã truy bắt thành công các tên cướp

chỉ trong một đêm lực lượng công an quận dương kinh đã tập trung cao độ

Vây bắt, bắt gọn hai đối tượng phạm tội. Nhóm cướp thứ hai đang thực hiện hành vi.

Lực lượng truy bắt phối hợp với tổ trinh sát theo dõi truy đuổi những tên cướp sang phường Kênh Dương, quận Lê Chân. Tuy nhiên, để bắt những tên cướp táo tợn như thế này.
Lực lượng công an quận Kinh Dương đã đề nghị lên giám đốc công an thành phố Hải Phòng điều thêm quân số giúp đỡ để bao vây. Lúc này, phòng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an Hải

Qua thì nhóm cướp của Tài đã thực hiện trót lọt 6 vụ trên địa bàn Dương Kinh và một số địa bàn lân cận.
Nhóm cướp thứ hai là do Vũ Tiến Đạt sinh năm 1991, Nguyễn Xuân Thanh sinh năm 1990 cầm đầu và một số tên khác đều ở phường Kênh Dương, Lê Chân, Hải Phòng.
Nhóm này hoạt động táo tợn hơn nhóm thứ nhất.
Chúng cứ bắt gặp tài sản gì có giá trị là ra tay hành động ngay.
Chúng cướp cả xe máy, xe đạp điện.
Lực lượng công an đã thu giữ của nhóm này một xe máy, hai xe đạp điện cùng nhiều tài sản cũng như là tang vật khác.

trung cấp cả xe máy xe đạp điện cùng nhiều tài sản cũng như là tàng vật khác
Những tên cướp chỉ thực hiện hành vi phạm tội trong một thời gian ngắn.
Nhưng đã gây nên sự hoang mang và bức xúc trong quần chúng nhân dân bởi tính chất manh động liều lĩnh.
Nguy hiểm nhất là chúng đã dùng hơi cay xịt thẳng vào mặt nạn nhân.
Tính chất mức độ của vụ án thì về các đối tượng, nhất là các đối tượng rất là manh động.
Khi cướp thì dùng các phương tiện như xe máy có tốc độ cao.
Và trong quá trình cướp giật thì có sử dụng các loại hung khí như dao, bình xịt.
Đồng thời là lợi dụng lúc giờ cao điểm công nhân tan tầm và đông người để thực hiện hành vi phạm tội.
Sau khi thực hiện hành vi phạm tội thì tiến hành tẩu thoát.
Và lợi dụng lúc đông người tẩu thoát nên là rất khó khăn trong công tác truy đuổi và truy bắt đối tượng.
Việc mà các đối tượng gây án trong cái thời điểm mà.
Công nhân tan tầm gây ảnh hưởng rất xấu đến dư luận quần chúng nhân dân. Nhất.
Gây tạo sự lo lắng trong nhân dân, trong công nhân trên đường đi làm về.
Truy bắt những tên cướp dùng vũ khí và bình xịt hơi cay để cướp tài sản.
Là một chiến công của công an quận Dương Kinh cũng như công an Hải Phòng.
Bởi bắt được những đối tượng cướp manh động mà an toàn cho tính mạng của lực lượng truy bắt cùng nhân dân.
Là vấn đề không hề dễ.
Phải cần đến sự mưu trí và các phương án chặt chẽ.
Bởi tình trạng sử dụng vũ khí để cướp tài sản hiện nay đang khá phức tạp.
Như ở một số thành phố lớn đã đến mức báo động.
Sẵn có vũ khí trong tay thì các đối tượng thường liều lĩnh tấn công nạn nhân rồi rất quyết liệt.
Gây hoang mang trong quần chúng nhân dân.
Trong thời gian vừa qua, trên toàn quốc đã xảy ra hàng chục vụ án như vậy.
điển hình là ngày hai mươi bốn tháng mười một năm hai nghìn mười chín
Băng cướp bao gồm các tên Trần Văn Luông, Huỳnh Thanh Sơn, Hồ Duy Trúc và Nguyễn Hoàng Phương.
Đều ở tp hcm.
Đã tham gia chặt tay và chém trọng thương một cô gái và một ông già ở thành phố Hồ Chí Minh.
cướp xe s hai đã bị cướp tài sản hiện nay đang khá phức tạp

Vụ Đoàn Văn Nhã và Phan Lê Duy Phương đều ở Hải Phòng dùng súng.
Giao bắn và chém người ở thành phố Hải Dương.
Cướp xe máy và 30 vụ khác trên địa bàn thành phố Hải Phòng.
Hay một số vụ cướp táo tợn xảy ra trên địa bàn toàn quốc.
Mà lực lượng công an đã triệt phá bắt giữ thời gian vừa qua.
Các vụ cướp xảy ra khiến nhiều người quan ngại về tình hình an ninh trật tự.
Có quan điểm lý giải cho cuộc sống khó khăn.
Không có công ăn việc làm nên đã đẩy một số thanh niên vào con đường phạm tội.
Nhất là cướp, cướp giật để kiếm sống.
Cách nhìn này đúng với vụ cướp mà công an quận Dương Kinh, Hải Phòng bắt giữ.
Vợ thủ phạm Vũ Tiến Đạt mang thai 3 tháng.
Nhưng cả hai vợ chồng đều không có công an việc làm.
Thiếu tiền nên Đạt đã đi cướp để nuôi.

Đó là một nguyên nhân đáng buồn của lớp thanh niên trẻ hiện nay.
Nhưng nguyên nhân chủ yếu của các vụ cướp đã xảy ra trong thời gian vừa qua.
Đều do các đối tượng nghiện ma túy thực hiện.
Trước thực trạng cướp đang diễn ra phức tạp.
Bộ Công an đã chỉ đạo quyết liệt các đơn vị công an trên toàn quốc.
Trấn áp ngăn chặn.
Trong đó thì tập trung vào các giải pháp tiếp tục nâng cao chất lượng.
Công tác nghiệp vụ cơ bản.
Khai thác triệt để các đối tượng bị bắt.
Và các đối tượng đang còn ở ngoài xã hội.
Để có tài liệu phục vụ công tác quản lý điều tra.
Đẩy mạnh hơn các biện pháp phòng ngừa tội phạm.
Chú trọng đến các băng nhóm tội phạm có tổ chức.
Côn đồ hung hãn.
Sử dụng súng hoặc là các hung khí khác.
Có thể gây chết người.
Tập trung giả soát những băng nhóm tội phạm nghi vấn có vũ khí.
Tăng cường công tác quản lý hành chính.
Ở những địa bàn nhạy cảm.
Dễ phát sinh tội phạm.
Như vũ trường, quán bar hay là karaoke.
Điều tra làm rõ các đối tượng gây án.
Để xử lý nghiêm.
Tăng cường công tác quản lý đối tượng.
Quản lý tuyến địa bàn.
Tập trung tăng cường công tác kiểm soát hành chính.
Thông qua đó chủ động phát hiện các băng nhóm.
Có hành vi mang theo vũ khí.
Đi gây án để kịp thời ngăn chặn.
Phát động nhân dân nâng cao cảnh giác.
Tăng cường phát hiện tội phạm.
Trên địa bàn cả nước.
Lực lượng công an đang quyết liệt đấu tranh.
Với các loại tội phạm nói chung.
Và đấu tranh với tội phạm cướp nói riêng.
Để không còn những vụ cướp gây bức xúc trong dư luận.
Để cho cuộc sống của mỗi người dân.
Được hạnh phúc, bình yên.
Thưa quý vị, thưa các đồng chí và các bạn.
Đấu tranh với các loại tội phạm nói chung.
Tội phạm cướp tài sản nói riêng.
Là trách nhiệm của lực lượng công an.
Nhưng để cho thế trận chống cướp trên toàn quốc đạt hiệu quả.
Thì tinh thần cảnh giác, tố giác.
Cung cấp các nguồn tin có giá trị của quần chúng nhân dân.
Để giúp đỡ.
Hoặc cùng lực lượng công an truy bắt tội phạm.
Rất có giá trị.
Và chắc chắn trận tuyến này sẽ thành công.
Chúng ta sẽ có một xã hội ổn định.
Về trật tự an toàn xã hội.
Chuyên mục Hành trình phá án của truyền hình Công an Nhân dân tuần này.
Đến đây cũng xin được khép lại.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị, các đồng chí và các bạn.
Xin hẹn gặp lại vào những chương trình lần sau.